Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có một làng nghề đã tồn tại gần 400 năm nay.
Đó là nghề làm nem chả bánh kẹo và bánh chưng ở xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Mặc dù trải qua biến cố của thời gian, một số nghề dần bị mai một.
Nhưng với lòng yêu nghề của cha ông để lại, nhiều hộ dân vẫn nỗ lực duy trì và phát triển nghề.
Những ngày này, bà con ở làng nghề đang nhộn nhịp sản xuất hàng phục vụ trong dịp Tết.
Chị Nguyễn Thị Sáu ở thôn Cổ Thành, xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị làm nghề nem chả đã từ lâu.
Bình quân mỗi ngày bình thường chị Sáu bán khoảng 20 đến 30 kg nem chả.
Trong những ngày Tết, chị bán mỗi ngày khoảng 100 kg nem chả.